Theo thông tin từ Bộ Giao thông Vận tải, đơn vị này đang cố gắng cơ bản hình thành hệ thống đường cao tốc quốc gia 10 năm tới.
Với 4.000 đến 5.000 km đường cao tốc để nâng cao khả năng kết nối giữa các vùng miền.
Bộ cũng đang tham mưu Chính phủ và Quốc hội sớm ban hành luật đối tác công tư PPP.
Đây là luật có bước đột phá trong nhiều lĩnh vực, trong đó có giao thông vận tải.
Nhà nước sẽ công khai các chính sách minh bạch để thu hút nguồn lực, phát triển hạ tầng giao thông.
Ngành giao thông cố gắng cơ bản hình thành hệ thống đường cao tốc quốc gia 10 năm tới.
Với 4 đến 5 km đường cao tốc cùng với 2.000 km hiện hữu đang khai thác.
Sẽ cơ bản kết nối các đường trung tâm tỉnh, cảng biển, cửa khẩu, tạo nên sự kết nối liên hoàn.
Thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Bộ tập trung duy tu sửa chữa đường hiện hữu, không triển khai mở rộng các tuyến quốc lộ.
Mà tập trung hình thành đường song hành, đường cao tốc.